Ra phía xa. Ở Hải Dương thì mình không phải lấy mẫu tận nhà. Khi về đây thì có chỉ đạo là lấy không bỏ sót một ai ấy, thì bọn mình mới phải vào tận nhà lấy mẫu. Lấy mẫu tại nhà, cái vất vả đầu tiên của mình thấy ấy, đó là hầu như là các cụ đều cụ già ấy ạ. Mọi người không hợp tác với mình khi mà lấy mẫu, mọi người rất là sợ đau. Thứ hai là có những làng nó rất là rộng, mình đi có thể mất 7 đến chục km mới lấy được đến nhà ấy. Cái số lượng của các cụ già của một thôn nó quá là đông, như là khoảng hơn 20 người, có thể mất hàng nửa tiếng đến tiếng đồng hồ. Với biển, em đã được một lần cùng những người đồng đội hòa yêu thương, chảy quyết tâm cho những ngày cả nước tranh đấu với Covid-19.
Ngày hôm nay, tin vui lại xuất hiện trên đất Bắc Ninh sau 21 ngày không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Hôm nay, 3 huyện tại Bắc Ninh đã được dỡ bỏ lệnh phong tỏa, chuyển sang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước tình hình dịch COVID-19 cơ bản được khống chế, Bắc Ninh áp dụng điều chỉnh biện pháp cách ly xã hội đối với huyện Yên Phong, huyện Lương Tài và huyện Tiên Du kể từ 0 giờ ngày 11 tháng 6.
Tại buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên lưu ý lãnh đạo tỉnh này, dù có dỡ bỏ phong tỏa, cách ly, song tỉnh cần đặc biệt quan tâm tới 5 vấn đề.
Đó là công tác tuyên truyền để người dân chủ động phòng chống COVID-19.
Các địa phương tiếp tục triển khai nghiêm các biện pháp.
Phòng chống dịch theo từng cấp độ, ngành y tế thần tốc cả lấy mẫu và xét nghiệm, dứt điểm cuốn chiếu từng thôn.
Bên cạnh việc chủ động theo phương châm 4 tại chỗ, Ban chỉ đạo tỉnh tăng cường kiểm tra giám sát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Những đêm mất ngủ triền miên, những giọt mồ hôi của đội ngũ y bác sĩ rơi xuống đến nay đều được đền đáp xứng đáng, với kết quả mang lại là sự hồi phục của các bệnh nhân.
Không có gì vui sướng hơn.
Trong những lúc này, chúng tôi mong sao các bệnh nhân này sống thật khỏe, thật bình yên.
Theo thông tin từ Sở Y tế Bắc Giang, đến hôm nay toàn tỉnh Bắc Giang đã có 597 bệnh nhân khỏi bệnh xuất viện.
Được biết, trong số bệnh nhân đang điều trị tại 18 cơ sở trên địa bàn tỉnh có hơn 2,1 nghìn bệnh nhân nhẹ.
Đặc biệt có 292 bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 và 74 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2.
Kết quả này đã chạm đến trái tim của một chuyên gia Nhật Bản là ông Hitoshi Mukai.
Cán bộ công ty ICO thành phố Bắc Giang.
Khi nhận được hỗ trợ chống dịch COVID-19 tại Bắc Giang, ông Hitoshi Mukai đã bày tỏ sự khâm phục tinh thần đoàn kết của dân tộc Việt Nam trong đại dịch COVID-19.
Đặc biệt, ngưỡng mộ sức chịu đựng, sự kiên cường của những y bác sĩ, nhân viên y tế giữa những ngày hè để truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Hơn thế nữa, giữa muôn trùng khó khăn, vất vả, các y bác sĩ vẫn luôn thể hiện tinh thần lạc quan, vui vẻ.
Ngay khi tin vui tại tâm dịch Bắc Giang được phát đi.
Trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh chợ cửa hàng mới ở Đông Anh, Hà Nội cũng có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ngay sau khi phát hiện 3 ca mắc mới, tỉnh Tiền Giang lập tức thiết lập vùng an toàn bằng cách áp dụng luôn biện pháp giãn cách xã hội.
Đây là biện pháp tốt nhất để đảm bảo an toàn, hạn chế tối đa tình trạng lây nhiễm trên địa bàn.
Sau khi ghi nhận 3 ca mắc COVID-19 cộng đồng từ 0 giờ ngày 12 tháng 6, tỉnh Tiền Giang sẽ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 cho đến khi có thông báo mới.
Động thái này được tỉnh Tiền Giang quyết định ngày 11 tháng 6 sau khi các ca dương tính COVID-19 được phát hiện tại địa bàn xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy 1 ca và xã Mỹ Đức Đông, Cái Bè 2 ca.
Quyết định giãn cách xã hội được áp dụng cho toàn bộ các địa phương trong tỉnh, gồm thành phố Mỹ Tho cùng 2 thị xã và 8 huyện, với tổng dân số khoảng 1,7 triệu người.
Trước Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 15, riêng quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận 12.
Theo chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 31 tháng 5. Bình Dương cũng giãn cách xã hội 3 thành phố, 2 thị xã.
9 hôm trước, tỉnh giáp ranh với Tiền Giang là Long An giãn cách xã hội 4 địa phương gồm thành phố Tân An, Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước và Cần Giuộc theo chỉ thị 15.
Trong lúc dịch Bắc Ninh, Bắc Giang dần được kiểm soát thì số ca mắc mới tại Hà Tĩnh, ở thành phố Hồ Chí Minh lại đang có chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh lại có chùm lây nhiễm mới liên quan.
Đến 48 người dương tính với SARS-CoV-2.
Hôm nay, Hà Tĩnh đã ghi nhận 11 ca mắc COVID-19 tại thành phố Hà Tĩnh, huyện Thạch Hà, thị xã Hồng Lĩnh, Lộc Hà.
Theo đó, ngành y tế Hà Tĩnh cùng các cơ quan chức năng đã huy động lực lượng thần tốc truy vết nhanh chóng các đối tượng F1, F2 để lấy mẫu xét nghiệm.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh, chỉ trong tối ngày 10 tháng 6 đã có thêm 7 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 5 người là F1 đã được cách ly tập trung trước đó.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chuỗi lây nhiễm cộng đồng vừa được phát hiện là 48 ca mắc COVID-19 qua khám sàng lọc tại bệnh viện.
Phần lớn các bệnh nhân là từ Bệnh viện Tân Phú, nhiều khả năng liên quan đến nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Như vậy, tính đến hôm nay, ngày 10 tháng 6, lực lượng y tế tp Hcm đã lấy mẫu cho 510.766 người liên quan đến COVID-19.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá chùm các bệnh liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng bùng phát mạnh, lây lan nhanh trong thời gian qua do yếu tố đặc thù.
Công tác điều tra dịch tễ, khoanh vùng gặp khá nhiều khó khăn do các thành viên nhóm truyền giáo di chuyển nhiều, khó tiếp xúc và khai báo y tế chưa đầy đủ từ ban đầu. Lượng ca bệnh.
Lượng ca nhiễm nhiều và nhanh, trải rộng 21 trên 22 quận, huyện, ngoại trừ huyện Cần Giờ.
Cùng ngày, tại Hà Nội cũng ghi nhận thêm 4 trường hợp dương tính với COVID-19 liên quan đến chợ cửa hàng mới ở thị trấn Đông Anh.
Cùng với sự nỗ lực vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong cuộc chiến chống dịch thì ý thức, tinh thần trách nhiệm, sự tự giác của mỗi người dân là yếu tố rất quan trọng, nhất là trong việc thực hiện những biện pháp phòng chống và ngăn ngừa dịch bệnh.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn có những cá nhân đi ngược lại với xu thế, gây thêm phiền toái cho cuộc chiến phòng chống dịch.
Trong thời gian qua, tại nhiều địa bàn đã ghi nhận các trường hợp vi phạm quy định về cách ly, phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó đáng chú ý, bất chấp sự nỗ lực và quyết tâm của cả cộng đồng, nhiều cá nhân đã có những hành vi đáng lên án như câu chuyện của cặp vợ chồng F0 trú tại đại lộ Thành phố Hồ Chí Minh, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương do không đeo khẩu trang, nhổ nước bọt vào mặt lực lượng y tế.
Thời gian qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hoàng Văn Thụ, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng cũng cho biết đang xác minh làm rõ clip.
Người dân tố cán bộ phường có biểu hiện say rượu, không đeo khẩu trang phòng dịch COVID-19 khi tiếp xúc với người dân.
Hình ảnh này vừa được lan truyền trên mạng xã hội Facebook.
Khi có thông tin về những hành động trên, cả cộng đồng đều bức xúc vì đây chính là biểu hiện đi ngược lại với sự cố gắng, nỗ lực chung của cả cộng đồng.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình cũng như người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo. Chúc quý vị bình an trong đại dịch.